Bệnh tấn công. Chúng tôi cảm ơn người dân thành phố Hồ Chí Minh, sự đóng góp hy sinh của người dân là điều mà các lực lượng y tế chúng tôi khắc ghi mãi mãi, Bộ trưởng bày tỏ. Tại buổi gặp gỡ, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng khẳng định, qua đợt dịch COVID-19, chúng ta ghi nhận được nhiều bài học về lãnh đạo.
Ngoài ra, ngành y tế cũng thu được các bài học về sắp xếp lại bộ máy y tế cơ sở.
Một trạm y tế xã phường có 7.000 dân khác với 4.000 dân, càng phải khác những trạm y tế xã phường lên đến hàng trăm nghìn dân.
Những nơi lên tới hàng trăm nghìn dân chứ không thể chỉ xây dựng mô hình trạm y tế.
Chúng tôi sẽ tổng kết lại, trình Quốc hội một đề án cụ thể để tổ chức sắp xếp lại bộ máy của y tế cơ sở.
Trong đó phải đầu tư thực sự cho y tế cơ sở để khi có tình huống xảy ra.
Bộ trưởng khẳng định.
Chia sẻ về công tác phòng chống dịch covid mười chín ở tp hcm trong đợt dịch thứ tư.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cũng cho biết.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua những thời khắc hết sức cam go, khốc liệt.
Đã có những đau thương, mất mát lớn chưa từng có trong lịch sử.
Thành phố đã trải qua những giờ phút không thể nào quên.
Bí thư Nguyễn Văn Nên bày tỏ.
Hiện nay, tình hình ở thành phố Hồ Chí Minh đã tương đối ổn định.
Thành phố Hồ Chí Minh xin gửi lời tri ân, cảm ơn tới các chiến sĩ áo trắng.
Là lực lượng tuyến đầu chung vai sát cánh với người dân thành phố vượt qua khó khăn trong đại dịch.
Thành phố biết ơn các cơ quan trung ương, các tỉnh, thành phố, đặc biệt là người dân cả nước.
Đồng bào ở nước ngoài, cộng đồng doanh nghiệp đã hướng về thành phố chia sẻ.
Hỗ trợ cả vật chất và tinh thần.
Để thành phố vượt qua đại dịch.
Hôm nay, đoàn công tác của thành phố Hồ Chí Minh đến thăm Bộ Y tế và bày tỏ tình cảm sâu sắc.
Lòng cảm ơn chân thành tới đội ngũ các y bác sĩ, thầy thuốc, chiến sĩ áo trắng.
Đã có mặt trên tuyến đầu của cuộc chiến bằng tất cả tinh thần, trách nhiệm, tấm lòng.
Sự hy sinh vượt mọi khó khăn.
Đến nay đã có gần. Được chúng tôi cập.